Kính chào quý vị và các bạn, bây giờ là 11 giờ 30 phút. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân. Mở đầu bản tin là một thông tin đến từ Thái Nguyên. Ngày hôm qua tại xưởng chế biến gỗ.
Của gia đình ông Đỗ Mạnh Hùng ở thôn Sơn Đông, xã Sơn Phú, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên đã xảy ra một vụ cháy. Ngọn lửa xuất phát từ giàn máy xây gỗ và lan ra xung quanh. Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Thái Nguyên đã huy động hai xe chữa cháy tới hiện trường, tổ chức lực lượng dập tắt ngọn lửa.
Theo chủ cơ sở, vụ cháy làm thiệt hại một dàn máy sấy gỗ trị giá gần 2 tỷ đồng, hệ thống nhà xưởng và nhiều nguyên vật liệu.
Hiện lực lượng chức năng đang điều tra nguyên nhân vụ cháy và thống kê thiệt hại.
Liên quan đến vụ xà lan đâm sập cầu Gành vào trưa ngày 20 tháng 3, phóng viên ANTV Đồng Nai vừa thông tin cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp chủ tàu Phan Thế Thượng.
Trú tại quận Phú Nhuận, tp Hcm, cùng với hai tài công là Trần Văn Giang và Nguyễn Văn Lệ để điều tra về hành vi vi phạm quy định.
Về điều khiển phương tiện giao thông đường thủy theo bộ luật hình sự.
Trong khi đó, công tác khắc phục hậu quả của vụ tai nạn đang được các cơ quan chức năng tiến hành khẩn trương.
Theo điều tra ban đầu, Trần Văn Giang và Nguyễn Văn Lẹ được chủ tàu Phan Thế Thượng giao nhiệm vụ điều khiển đầu kéo xà lan số hiệu SG.
Kéo xà lan số hiệu SG 5984 chở hàng trăm tấn cát từ miền Tây lên Đồng Nai để tiêu thụ.
Tuy nhiên khi đi đến km 37 720 gần chân cầu Gành, gặp phải dòng nước xoáy, Giang và Lẹ đã để cho xà lan đâm vào trụ cầu gây tai nạn.
Phát hiện cầu bị sập, Giang và Lẹ đã nhảy xuống sông kêu cứu.
Lúc này, một số người dân đang đánh bắt cá phát hiện nên đã dùng ghe đưa nạn nhân vào bờ.
Sau đó Giang và Lẹ đã nhanh chóng đón xe đò về Sóc Trăng lẩn trốn. Muốn sử dụng cái máy để cho nó xẹt, nó đi theo dòng nước đó, mà tới đó thì nó bị nghẹt ống dầu, ống lượt dầu á, lên không được, nó bị hạ ra xuống cái nó tắt, tắt thằng cháu nó mới đề, nó đề sau đề nó không đề không chạy, rồi đầu mới tính tuột xuống rồi cái đầu nó không được mà nhảy qua bển.
Mặc dù biết rõ Trần Văn Giang và Nguyễn Văn Lẹ không có bằng lái tàu.
Nhưng ông Phan Thế Thượng vẫn giao tàu cho hai người này điều khiển và hậu quả đáng tiếc đã xảy ra.
Ra. Quá trình khi mà tôi khi mà.
Có nói là xin lãnh phương tiện, nhưng mà tôi nói là bây giờ phải có bằng thì tôi mới giao phương tiện được.
Thì bây giờ tạm thời trong lúc chưa có bằng thì tôi phải đi theo để tôi quản lý phương tiện này.
Cầu Gành nằm trên tuyến đường sắt Bắc Nam nối giữa ga Biên Hòa và ga Sài Gòn.
Sau khi cầu bị sập, tuyến đường sắt đã bị ngưng trệ.
Trước mắt, Bộ Giao thông Vận tải, tỉnh Đồng Nai và các đơn vị liên quan đã có hướng đưa ra nhiều giải pháp để khắc phục sự cố. Máy này hả? Máy này bộ mới cấp tầm khoảng 400. Hết bát 400.
Vấn đề cầu gành vẫn đang được xem xét và đưa ra ba phương án để khắc phục.
Thứ nhất, sẽ làm theo hướng khôi phục lại hiện trạng cũ.
Phương án xây mới, xây cầu tạm và chờ xây cầu mới.
Để trục vớt các vật bị rơi xuống sông có thể mất từ 10 đến 15 ngày.
Nhưng Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu phải nhanh chóng để kết thúc việc trục vớt sớm nhất.
Bên cạnh đó, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đồng Nai cũng đã phối hợp với ngành đường sắt.
Mở hai trạm trung chuyển tại ga Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai và ga Sóng Thần, tỉnh Bình Dương.
Để kịp thời giải quyết nhu cầu đi lại của nhân dân.
Để đảm bảo an ninh trật tự, xung quanh khu vực ga Biên Hòa.
Công an tp Biên Hòa đã có kế hoạch phân công lực lượng thường xuyên tuần tra.
Canh gác nhằm bảo vệ an toàn tài sản cho mọi người dân khi đi tàu.
Vâng, những thông tin mới nhất về vụ việc này sẽ được chúng tôi chuyển tới quý vị trong các bản tin tiếp theo.
Còn bây giờ bản tin tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Tòa án nhân dân tỉnh Bạc Liêu vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Kim Đô, chú tại thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu về tội giết người.
Theo cáo trạng, vào ngày 21 tháng 5 năm 2015, bị cáo Kim Đô cùng với vợ và một số người bạn tổ chức ăn nhậu.
Trong lúc nhậu, ông Đỗ Thanh Tâm đã vỗ tay vào người của vợ Đô.
Nghe thấy vợ hét lên rằng ông Tâm có hành động sàm sỡ nên Đô đã xô xát khiến ông Tâm bất tỉnh.
Sau đó Đô tiếp tục bóp cổ nạn nhân cho đến chết.
Xét thấy hành vi giết người của bị cáo Kim Đô là nguy hiểm, ảnh hưởng đến trật tự xã hội.
Nên hội đồng xét xử đã tuyên bị cáo 9 năm tù về tội giết người.
Với hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, đối tượng Nguyễn Minh Mẫn trú tại thị xã Hồng Ngự.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp ra quyết định khởi tố.
Vào ngày 17 tháng 12 năm 2015, Mẫn cùng với anh Nguyễn Trọng Nhân đến nhà anh Võ Văn Cường.
Trú tại phường An Thạnh, thị xã Hồng Ngự uống rượu.
Sau đó đối tượng Mẫn mượn xe của anh Nhân đi mua bánh mì.
Nhưng lại đem xe đi cầm lấy 5 triệu đồng và bỏ trốn khỏi địa phương.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thị xã Hồng Ngự đã phát hiện và bắt giữ được đối tượng.
Công an huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang vừa triệt phá thành công một sới bạc quy mô lớn.
Bắt quả tang 28 đối tượng đang có hành vi đánh bạc.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân tại nhà Nguyễn Văn Thêm.
Ở thôn Thành Công, Yên Dũng, Bắc Giang có một số đối tượng đang sát phạt nhau dưới hình thức chơi sấp ngửa.
Lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra bắt quả tang 28 đối tượng.
Thu giữ tại chiếu bạc hơn 3 triệu đồng và trên người các đối tượng 68 triệu đồng.
Cùng một số vật dụng dùng để đánh bạc.
Vâng, có thể thấy từ đầu năm đến nay, lực lượng công an trên cả nước đã có nhiều chiến dịch triệt phá.
Những ổ nhóm đánh bạc lớn, xử lý hình sự nhiều đối tượng.
Qua vụ việc được phát hiện thì cơ quan công an nhận định tệ nạn cờ bạc đang diễn biến rất phức tạp.
Tăng cả về số lượng và mức độ.
Và theo một thông tin phóng viên antv.
Tại Quảng Ngãi cho biết, thời gian gần đây trên địa bàn vùng ven thành phố Quảng Ngãi.
Có rất nhiều đối tượng từ nhiều địa phương khác nhau tụ tập sát phạt nhau bằng hình thức sóc đi ăn tiền.
Việc tồn tại tệ nạn sóc đĩa không chỉ gây bức xúc trong lòng nhân dân.
Mà còn ảnh hưởng không nhỏ đến an ninh trật tự trên địa bàn.
Đây là ổ sóc đĩa bị cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi bắt quả tang.
Tại xã Tịnh Châu, thành phố Quảng Ngãi.
Phần lớn con bạc là phụ nữ tham gia với số tiền tang vật gần 20 triệu đồng.
Đây là ổ bạc hoạt động quy mô lớn, có phục vụ ăn uống tại chỗ.
Đối tượng đánh bạc thường tụ tập chơi sóc đĩa trên đồi, núi.
Hoặc nhà dân không có chủ, hoặc chủ nhà là người già yếu.
Các đối tượng còn cử người canh gác chặt chẽ, do đó rất khó khăn trong truy quét.
Đối tượng cờ bạc, đặc biệt là những đối tượng mà xóc xỉa.
Dưới hình thức xóc xĩa thì nó hoạt động ở ngoài cái.
Những địa bàn trọng điểm ở thành phố Quảng Ngãi.
Mà hiện nay là ở những cái địa bàn ở nông thôn cũng xảy ra rất là nhiều.
Những đối tượng nó tập trung lại, nó quýnh rất là lớn.
Mà lực lượng chúng tôi sẽ triển khai làm mạnh.
Trước tình hình tội phạm và tệ nạn cờ bạc, đặc biệt là sóc đĩa.
Gây ảnh hưởng xấu tới tình hình an ninh trật tự.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi đã chỉ đạo các tổ đội nghiệp vụ.
Triển khai đồng bộ các biện pháp, nắm tình hình, địa bàn.
Kịp thời phát hiện và đề xuất xác lập các chuyên án đấu tranh.
Triệt xóa các sới bạc chuyên nghiệp, kiên quyết không để hình thành các ổ cờ bạc.
Đặc biệt là sóc đĩa hoạt động phức tạp gây bức xúc trong nhân dân.
Để tiếp tục cái công tác phòng chống cái tệ nạn cờ bạc này.
Lực lượng cảnh sát hình sự toàn tỉnh vẫn tiếp tục công tác.
Trinh sát, quản lý địa bàn, nắm chắc đối tượng.
Để xác định.
Thì các đối tượng cờ bạc cũng như là các tụ điểm cờ bạc.
Và những cái thông tin.
Kịp thời ghi nhận những thông tin phản ánh của quần chúng nhân dân về.
Các cuộc hoạt động tệ nạn cờ bạc này.
Và chúng tôi sẽ tổ chức.
Tiếp tục tổ chức triển khai thực hiện cái biện pháp là.
Truy bắt và xử lý.
Để đấu tranh đẩy lùi tội phạm và tệ nạn cờ bạc.
đặc biệt là cờ bạc sóc đĩa ra khỏi đời sống xã hội.
Góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn Quảng Ngãi.
Ngoài sự nỗ lực cố gắng của lực lượng công an.
Đòi hỏi cần có sự vào cuộc mạnh mẽ hơn nữa của các cấp.
Các ngành, các đoàn thể xã hội.
Tự bản thân mỗi người phải nâng cao ý thức tự giác.
Không tham gia vào tệ nạn này.
Ngoài ra, lực lượng giữ gìn an ninh trật tự ở cơ sở.
Phải chủ động phòng ngừa.
Khi phát hiện có tụ điểm cờ bạc phải kịp thời triệt xóa.
Người dân phát hiện tệ nạn cờ bạc phải thông báo ngay cho công an xử lý.
Bản tin tiếp tục với cụm tin vắn đáng chú ý.
Vào lúc 20 h 30 phút ngày 21 tháng 3.
Trong lúc tuần tra kiểm soát.
Cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Phát hiện đối tượng nghi vấn đang điều khiển xe máy.
Nên ra hiệu lệnh kiểm tra.
Qua kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện đối tượng.
Mang theo 10 gói ni lông chứa tinh thể màu trắng.
Được xác định là ma túy đá.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai tên là Lê Phi Long.
Trú tại thành phố Hà Nội.
Số ma túy đá trên Long mang từ Hà Nội vào Lâm Đồng.
Trong lúc đang tìm mối tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Còn tại Cao Bằng, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tà Lùng.
Phối hợp với công an huyện Phục Hòa, tỉnh Cao Bằng.
Ủy ban nhân dân thị trấn Tà Lùng vừa phát hiện và tiến hành phá nhổ hơn 3.000 cây thuốc phiện.
Tại khu vực xóm Bó Pu, thị trấn Tà Lùng, huyện Phục Hòa, tỉnh Cao Bằng.
Lợi dụng nơi khuất tầm nhìn, xung quanh cây cối um tùm.
Đối tượng đã trồng cây thuốc phiện trên diện tích khoảng 600 m hai.
Với tổng trọng lượng cây tươi khoảng 103 kg.
Cây có chiều cao từ. Đến đêm mai, khi khối không khí lạnh ở phía Bắc di chuyển xuống.
Sẽ gây mưa, mưa vừa có nơi mưa to và rải rác có rông.
Mưa sẽ kéo dài đến hết ngày 25.
Những ngày sau đó, thời tiết sẽ chuyển sang trạng thái khô ráo.
Và hầu như không có mưa.
Trong ngày thứ năm và ngày thứ sáu, Bắc Bộ trời chuyển rét.
Với nhiệt độ trung bình trong ngày phổ biến đều giảm xuống dưới mức là 20 độ.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trong hôm nay và ngày mai, thời tiết phổ biến vẫn là khô ráo, nắng nhiều.
Và hầu như không có mưa.
Từ ngày 24 trở đi, khi đới gió đông bắc mạnh dồn xuống.
Sẽ bắt đầu gây mưa, mưa rào và có nơi có rông cho các tỉnh phía Bắc khu vực.
Sau vùng mưa còn lan xuống các tỉnh phía Nam.
Trong cơn rông cũng có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Ở các tỉnh Bắc Trung Bộ từ ngày 24, nhiệt độ cũng giảm khá mạnh, trời chuyển rét.
Còn tại các tỉnh Trung Trung Bộ thì trời sẽ trở rét về đêm và sáng.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, mặc dù không chịu ảnh hưởng nhiều.
Bởi khối không khí lạnh nhưng trời nhiều mây hơn và một vài nơi ở phía Bắc.
Có thể xuất hiện mưa rào nhẹ, nên nhiệt độ trong 2 ngày đầu ít thay đổi.
Từ ngày 25 sẽ giảm nhẹ khoảng từ 1 cho đến 2 độ với nhiệt độ cao nhất là từ 29 đến 30 độ.
Khu vực Tây Nguyên do chịu sự chi phối của áp cao cận nhiệt.
Thì tình trạng nắng nóng tại đây vẫn còn diễn ra ít nhất là cho đến ngày 24.
Sau đó từ ngày 25, do tình trạng mây nhiều hơn trên khu vực.
Nên tại đây nền nhiệt độ sẽ giảm, thời tiết sẽ có phần dịu đi đôi chút.
Nắng nóng sẽ tạm thời chấm dứt trên khu vực này.
Còn tại các tỉnh Nam Bộ thì trời vẫn đang nóng với nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Vẫn đạt ở mức là từ 33 đến 36 độ, thậm chí có nơi còn trên mức 37 độ.
Cùng với sự nhảy vọt về nhiệt độ thì độ ẩm không khí tại đây cũng khá thấp.
Vì vậy cảm giác rất khô và nóng vào thời điểm trưa chiều.
Bản tin 113 online trưa nay đến đây là hết.
Những thông tin mới nhất về tình hình an ninh trật tự sẽ có trong bản tin 113 online cập nhật vào lúc 15 h.
Mời quý vị và các bạn chú ý đón xem.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.